Đoàn công tác thường trực Ban Bí thư do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hòa Bình về kết quả giữa nhiệm kỳ.
thực hiện nghị quyết đại hội đảng bộ tỉnh lần thứ mười sáu nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Hòa Bình đề xuất kiến nghị với Ban Bí thư một số vấn đề.
Như sớm sửa đổi bổ sung ban hành quy định về chức năng nhiệm vụ.
Tổ chức bộ máy đối với cơ quan Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội cấp tỉnh.
Ban bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ tỉnh, Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh và Đảng ủy cấp huyện.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương những thành tựu của tỉnh Hòa Bình.
Trong xây dựng Đảng, phát triển kinh tế xã hội, đóng góp quan trọng vào thành tựu chung của Đảng.
Của đất nước, đồng thời đánh giá cao tinh thần đoàn kết, nhất trí trong Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Ban Thường vụ và Thường trực Tỉnh ủy. Từ đây tạo ra sức mạnh tổng hợp, môi trường đầu tư.
Kinh doanh thay đổi rõ nét là động lực để phát triển kinh tế đi đôi với giải quyết các vấn đề xã hội.
Nhấn mạnh về phương hướng nhiệm vụ trọng tâm thời gian tiếp theo, đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị.
Tỉnh Hòa Bình rà soát lại các chỉ tiêu để có giải pháp hoàn thành tốt mục tiêu nghị quyết.
Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16 đã đề ra.